Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ tại trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam gây thất thoát ngân sách nhà nước.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ông Huỳnh Tấn Tuấn, hiệu trưởng trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam.
Ông Nguyễn Ba, nguyên hiệu trưởng trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam, đồng thời khởi tố một kế toán để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bên cạnh đó, một giám đốc doanh nghiệp liên quan đến sai phạm trong vụ việc cũng bị khởi tố.
Trong quá trình điều tra, cả 4 bị can được tại ngoại và cấm ra khỏi nơi cư trú.
Theo kết luận của Ủy ban Kiểm tra tỉnh Quảng Nam, trong hai nhiệm kỳ 2015-2020 và
Trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam đã vi phạm quy chế làm việc của Đảng ủy.
Buông lỏng lãnh đạo, quản lý, thiếu kiểm tra, giám sát để xảy ra vi phạm quy định về quản lý, sử dụng ngân sách, tài chính, tài sản của nhà trường.
Nhưng chậm khắc phục hậu quả, không thu hồi được số tiền sai phạm.